Thái Bình cần đề ra các nhiệm vụ, giải pháp cụ thể để thực hiện có hiệu quả kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Tổ chức thực hiện tốt đề án đẩy mạnh cơ cấu lại sản xuất nông nghiệp gắn với tập trung tích tụ ruộng đất, phát triển sản xuất hàng hóa.
Ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ sinh học, bảo đảm sản xuất sạch và phát triển bền vững, xây dựng nông thôn mới bảo đảm bền vững, không chạy theo số lượng.
Tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác đã đến thăm công ty trách nhiệm hữu hạn điện cơ ID.
Thăm công ty cổ phần Đam San ở khu công nghiệp Gia Lễ, huyện Đông Hưng và thăm hỏi tặng quà hai gia đình chính sách bà mẹ Việt Nam anh hùng tại thành phố Thái Bình.
Tặng 100 xe đạp cho các em học sinh gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn, vượt khó vươn lên của tỉnh Thái Bình. Tiếp tục chuyến thăm chính thức Hàn Quốc, ngày 21 tháng 12, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có các cuộc hội kiến với Tổng thống.
Trước những thành tiệu đã đạt được trong quan hệ hai nước sau 25 năm, trao đổi và nhất trí về các phương hướng lớn nhằm tăng cường sự tin cậy chính trị. Dài ngày đến cô Christine thì lúc.
Triển khai các biện pháp thực chất về đầu tư, thương mại, chuyển giao công nghệ.
Tại cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Kang Kyung Hwa, hai bên nhất trí triển khai hiệu quả các cơ chế hiện có.
Sau hội đàm, hai bộ trưởng đã ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Ngoại giao Việt Nam và Bộ Ngoại giao Hàn Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, sáng ngày 21 tháng 12, Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đã có cuộc gặp gỡ đối thoại với lãnh đạo của 20 tập đoàn kinh tế hàng đầu của Hàn Quốc.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh những cơ hội tiềm năng ở Việt Nam về đầu tư kinh doanh đối với các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Giải thích cụ thể các chính sách quy định của chính phủ Việt Nam về các vấn đề các doanh nghiệp Hàn Quốc quan tâm.
Đánh giá cao nhiều dự án hiệu quả của Hàn Quốc tại Việt Nam, Phó Thủ tướng khẳng định.
Chính phủ Việt Nam sẽ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư kinh doanh hiệu quả tại Việt Nam.
Đóng góp thiết thực cho sự phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Mới đây tại trụ sở Bộ Quốc phòng Campuchia đã diễn ra đối thoại chính sách quốc phòng Việt Nam Campuchia cấp thứ trưởng lần thứ ba.
Đoàn Việt Nam do Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đoàn Campuchia do Đại tướng Niêng Phát, Quốc vụ Khanh Bộ Quốc phòng Campuchia làm trưởng đoàn.
Về kết quả hợp tác quốc phòng thời gian qua, hai trưởng đoàn nhất trí đánh giá các cơ quan đơn vị của hai bên đã phối hợp tốt.
Triển khai đầy đủ và hiệu quả các nội dung của nghị định thư và kế hoạch hợp tác giữa hai bộ quốc phòng.
Về phương hướng hợp tác trong năm 2018, hai bên cùng thống nhất tiếp tục đẩy mạnh trong các lĩnh vực.
Sau cuộc đối thoại, trước sự chứng kiến của lãnh đạo Bộ Quốc phòng hai nước.
Đã diễn ra lễ ký kết thỏa thuận thiết lập đường dây nóng giữa Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Và Ủy ban Quốc gia An ninh Hàng hải Campuchia.
Trước đó cùng ngày, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đã tới chào xã giao Thủ tướng Hun Sen.
Và gặp Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Tia Banh.
Đài Tiếng Nói Việt Nam và Đài Phát thanh Quốc gia Campuchia tăng cường giao lưu hợp tác trong lĩnh vực truyền thông.
Đó là nội dung của biên bản thỏa thuận hợp tác giữa hai đài vừa được ký kết vào chiều ngày 21 tháng 12.
Tại trụ sở Trung tâm Phát thanh Quốc gia.
Theo đó, hai bên sẽ tăng cường việc phát trên sóng đài phát thanh các tin, bài phóng sự.
Các chương trình nghệ thuật văn học về những bài học kinh nghiệm.
Những thành tiệu trên lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội của mỗi nước.
Nhằm phát huy truyền thống tốt đẹp của hai nước trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước hiện nay.
Góp phần tăng cường hơn nữa tình hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam và Campuchia.
Trong lịch sử quan hệ hai nước, Đài Tiếng nói Việt Nam đã giúp đỡ Đài Phát thanh Quốc gia Campuchia.
Xây dựng và phát triển cơ sở vật chất kỹ thuật, cũng như đào tạo đội ngũ cán bộ phóng viên, biên tập viên.
Trong những năm qua, Chính phủ Việt Nam thông qua Đài Tiếng nói Việt Nam đã thường xuyên hỗ trợ.
Bộ Thông tin và các đài phát thanh Campuchia về cơ sở vật chất, trang thiết bị kỹ thuật.
Và đào tạo nguồn nhân lực nhằm nâng cao năng lực phủ sóng và chất lượng các chương trình phát thanh truyền hình.
Ngay sau lễ ký kết, Bộ trưởng Bộ Thông tin Vương quốc Campuchia thay mặt chính phủ Campuchia.
Trao tặng huân chương hữu nghị của Chính phủ Hoàng gia Campuchia cho các cán bộ của Đài Tiếng Nói Việt Nam qua các thời kỳ.
Vừa qua, Thành ủy Đà Nẵng đã tổ chức ra mắt hai tập sách Học tập theo gương sáng Bác Hồ.
và đặc khu quảng đà trung dũng kiên cường một nghìn chín trăm sáu mươi bảy một nghìn chín trăm sáu mươi năm
Với đông đảo bạn đọc.
Hai tập sách này được biên soạn trên cơ sở các bài tham gia cuộc thi viết về những gương sáng đời thường năm 2017.
Trong khuôn khổ chương trình đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh do Thành ủy Đà Nẵng phát động.
Và các bài viết trong hội thảo khoa học sưu tầm hồi ký cách mạng do Thành ủy Đà Nẵng cùng Tỉnh ủy Quảng Nam phối hợp tổ chức.
Việc cho ra đời hai tập sách này thể hiện sự nỗ lực của các tác giả và cơ quan chủ trì biên soạn.
Với mong muốn chung là nhân rộng những gương sáng người tốt, việc tốt, học tập và làm theo tấm gương Bác Hồ.
Bên cạnh đó, cũng giới thiệu đến các thế hệ độc giả, nhất là thế hệ trẻ, về lịch sử cách mạng.
Qua đó tiếp tục khơi dậy niềm tự hào, phát huy lòng yêu nước, ý chí tự cường, chung sức đồng lòng, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, an bình, văn minh và hiện đại.
Nhân dịp lễ Giáng sinh 2017, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương Nguyễn Lam đã đến thăm chúc mừng Giám mục Vũ Đình Hiệu.
Và các chức sắc, chức việc Tòa Giám mục Bùi Chu, xã Xuân Ngọc, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương Nguyễn Lam gửi lời chúc sức khỏe, an lành, hạnh phúc tới toàn thể chức sắc tu sĩ và đồng bào Công giáo.
Ghi nhận những đóng góp to lớn của giáo phận Bùi Chu trong việc tham gia tích cực các chương trình, mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, xóa đói giảm nghèo.
Thực hiện chủ trương xã hội hóa, hoạt động y tế, giáo dục, từ thiện xã hội và những mục tiêu do địa phương phát động, góp phần đào tạo công dân, giáo dân tốt.
Đồng chí Nguyễn Lam khẳng định, Đảng, Nhà nước ta luôn xác định nhất quán việc tôn trọng và đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của mọi người.
Đáp ứng nhu cầu hợp pháp chính đáng của các tổ chức tôn giáo, đồng bào có đạo, khuyến khích tạo điều kiện cho bà con phát triển kinh tế, nâng cao đời sống.
Cùng ngày, tại thị trấn Phát Diệm, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương Nguyễn Lam thay mặt Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới thăm chúc mừng Đức cha Giuse Nguyễn Năng, Phó Chủ tịch Hội đồng Giám mục Việt Nam, Giám mục Giáo phận Phát Diệm cùng bà con giáo dân Giáo phận Phát Diệm nhân dịp lễ mừng Thiên Chúa Giáng sinh.
Thay mặt các chức sắc tu sĩ và đồng bào theo đạo Công giáo của giáo phận Phát Diệm, Giám mục Giuse Nguyễn Năng gửi lời cảm ơn những tình cảm sâu sắc tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã dành cho giáo phận Phát Diệm nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2017.
Những ngày này tại tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra nhiều sự kiện ý nghĩa chào mừng ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12, đồng thời tri ân những đóng góp to lớn của bao lớp người đã hy sinh xương máu vì độc lập tự do.
Của Tổ quốc.
tổ quốc đã diễn ra nhiều sự kiện ý nghĩa chào mừng ngày thành lập quân đội nhân dân việt nam hai mươi hai tháng mười hai đồng thời tri ân những đóng góp to lớp người đã hy sinh sương máu vì độc lập tự do